Lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ sẽ được chính thức diễn ra vào ngày 7 tháng 5 tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Trọng tâm là lễ diễu binh diễu hành với sự tham gia của hơn 12.000 người.
Trong đó có sự tham gia của hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Các mặt công tác chuẩn bị cho ngày lễ lớn hiện đang được gấp rút hoàn thiện.
Và các lực lượng tham gia cũng đang nỗ lực luyện tập với tinh thần trách nhiệm và niềm vinh dự tự hào cao nhất.
Thao trường huấn luyện tại Trung đoàn Cảnh sát Tây Bắc.
Không khí luyện tập diễn ra khẩn trương liên tục với cường độ cao.
Đây là các khối diễu binh diễu hành của lực lượng công an nhân dân tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Từng động tác, tay, chân khi di chuyển hay ánh mắt, khuôn mặt của từng cán bộ chiến sĩ.
Cũng được chỉ dẫn một cách cụ thể nhằm khắc phục những điểm còn thiếu sót.
Từ kết quả thực tế của buổi sơ duyệt vào ngày 3 tháng 5.
Chúng tôi đã chuẩn bị rất kỹ bằng những chương trình kế hoạch rất là cụ thể.
Chúng tôi đã huấn luyện các khối diễu binh của Bộ Công an qua 3 giai đoạn.
Và giai đoạn 2, giai đoạn 3 là tăng độ cái cường lực và cái thể lực cho các khối, các cá nhân.
Đối với các khối của Bộ Công an, chúng tôi đã tổ chức sơ duyệt theo đúng kịch bản của Bộ Quốc phòng đã đề ra.
Và qua tổ chức thực hiện thì các khối của Bộ Công an đều đảm bảo cái mục đích yêu cầu đề ra.
Và qua buổi sơ duyệt này thì chúng tôi cũng có một số những cái nội dung cần phải rút kinh nghiệm.
Để đảm bảo cho cái buổi tổng duyệt và buổi chính thức.
Các khối của Bộ Công an sẽ đảm bảo về thể lực, về trang phục trang bị, về tinh thần.
Góp vào thành công chung của đại lễ 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tại lễ kỷ niệm lần này, lực lượng của Bộ Công an gồm 2 khối đứng và 9 khối diễu binh diễu hành.
Theo chương trình, các khối sau đi qua lễ đài sẽ tiếp tục di chuyển qua các tuyến đường.
Tại thành phố Điện Biên Phủ để nhân dân cùng theo dõi.
Với mong muốn để lại những hình ảnh ấn tượng trong lòng nhân dân về hình ảnh lực lượng công an nhân dân.
Công tác diễu binh diễu hành đang được đặt ra với yêu cầu cao nhất.
Quãng đường di chuyển diễu hành đường phố với quãng đường là trên 4 cây số.
Các khối của lực lượng Công an Nhân dân đã đáp ứng được.
Về đến có quá trình diễu binh diễu hành thì được đồng bào nhân dân rất là ủng hộ.
Rồi là cổ vũ động viên.
Và kết thúc quãng đường diễu hành.
Thì toàn bộ lực lượng công an nhân dân.
Đều đảm bảo sức khỏe 100% và đảm bảo an toàn về người, vũ khí và trang bị.
Thì đây là một cái quá trình huấn luyện rèn luyện cực kỳ quyết liệt của cán bộ chiến sĩ trong hơn 4 tháng vừa qua.
Càng gần đến ngày tổng duyệt và lễ chính thức.
Mỗi cán bộ chiến sĩ lại càng nỗ lực phát huy cao nhất tinh thần trách nhiệm trong huấn luyện và chấp hành kỷ luật thao trường.
Thời tiết dù có nắng nóng gay gắt.
Song ai cũng tập trung cao độ, tích cực luyện tập.
Thuần thục các kỹ thuật cá nhân với bước chân đều nhất, đẹp nhất, thuần thục nhất.
Trong quá trình tập luyện của chúng tôi thì khó khăn là cực khổ, gian lao khó khăn là điều không thể tránh khỏi.
Nhưng lấy đó làm động lực thì chúng tôi lại càng vươn lên nỗ lực cố gắng.
Ngay từ trong quá trình hành quân lên Điện Biên.
Tụi tôi đã cảm thấy và nhận thức được tình cảm của đồng bào.
Người dân dành cho chúng tôi, cán bộ chiến sĩ tham gia diễu binh diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lúc mà qua khán đài cảm giác em mắt em rưng rưng ạ. Mọi người là cổ vũ rất là nhiệt tình ạ.
Sau một buổi hợp luyện thì các thầy cô rút kinh nghiệm và động viên bọn em để bọn.
Và với sự cổ vũ nhiệt tình của nhân dân tỉnh Điện Biên và nhân dân cả nước.
Thì bọn tiếp thêm động lực và sức mạnh để bọn em cố gắng hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Trải qua những thời gian 3 tháng thì bọn em cảm thấy là.
Sự nỗ lực cũng được đền đáp. Sắp tới ngày tổng duyệt và chính thức thì bọn em cũng nỗ lực.
Để gọi là hoàn thành tốt, để cống hiến cho các người dân Điện Biên và cả nước.
Để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Chỉ còn một ngày hợp luyện để chuẩn bị cho lễ tổng duyệt sẽ diễn ra vào ngày 5 tháng 5.
Hiện Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã và đang dành sự chuẩn bị tốt nhất.
Về các điều kiện như trang phục, phương tiện cho khối diễu binh, diễu hành.
Sự động viên khích lệ về tinh thần.
Là động lực để mỗi cán bộ chiến sĩ cùng nhau làm nên ngày lễ trọng đại được diễn ra trọn vẹn niềm vui.